Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện Chương Mỹ.
Về tình hình thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm và công tác chuẩn bị đại hội đảng trên địa bàn huyện.
Tại buổi làm việc, đã có hàng chục ý kiến phát biểu về các vấn đề đang còn tồn tại cần được sớm giải quyết của huyện.
Như cải tạo các tuyến đê phòng chống thiên tai hay cải tạo chỉnh trang nâng cấp một số tuyến đường giao thông.
Công tác giải phóng mặt bằng phục vụ cho nông nghiệp, đánh giá cao các ý kiến, kiến nghị rất sát thực tế.
Trước tình hình dịch bệnh đang phức tạp, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị huyện Chương Mỹ tiếp tục thực hiện các mục tiêu.
Kinh tế xã hội đã đề ra trong năm 2020, thực hiện tái đàn trong chăn nuôi, bảo đảm cuộc sống an sinh cho người dân.
Không chủ quan trước tình hình dịch bệnh, có phương án sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống của dịch bệnh có thể diễn ra bất ngờ.